Thực hiện lời kêu gọi hiến máu tình nguyện của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhân kỷ niệm 20 năm ngày toàn dân hiến máu tình nguyện.
Hôm nay tại tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức ngày hội hiến máu tình nguyện.
Thu hút đông đảo cán bộ, giáo viên, người lao động và cán bộ chiến sĩ.
Các lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh tham gia.
Đúng 7 giờ sáng, đông đảo cán bộ, giáo viên, người lao động công tác.
Trong ngành giáo dục thành phố Buôn Ma Thuột và 350 cán bộ chiến sĩ công tác.
Tại các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk cùng đông đảo người dân.
Đã đến các điểm để đăng ký hiến máu nhân đạo.
Chỉ riêng sáng ngày 8 tháng 4, tỉnh Đắk Lắk đã tiếp nhận 243 đơn vị máu.
Nhân ngày toàn dân hiến máu thì công an tỉnh đã tổ chức được cái buổi hiến máu này.
Thì theo tôi thì thấy thực sự là nó có ý nghĩa, bởi vì rằng là công an đã chung tay.
Góp sức với xã hội vượt qua cái giai đoạn khó khăn này.
Đối với bản thân tôi thì là đã trên 30 lần hiến máu.
Hàng năm cứ có mỗi đợt hiến máu là luôn luôn tình nguyện xung phong.
Đi đầu hiến máu trung bình mỗi năm là khoảng 2 đến 3 lần.
Và đối với tôi cảm thấy là cái việc rất ý nghĩa để giúp một phần nhỏ sức mình.
Để cứu những người cần thiết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk kêu gọi các đơn vị tiếp tục vận động.
Các tầng lớp nhân dân tích cực tham gia hiến máu.
Người đi hiến máu cần chủ động mang khẩu trang và chấp hành các quy định.
Về phòng chống dịch bệnh tại các điểm hiến máu.